Thưa quý vị và các bạn, với vai trò là cầu nối trung gian giữa người lao động và người sử dụng lao động.
Những năm qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã có những đóng góp không nhỏ trong việc giải quyết việc làm cho người lao động.
Đây cũng là địa chỉ tin cậy, cung cấp các dịch vụ tư vấn chính sách, nghề nghiệp, xuất khẩu lao động.
Cung cấp các dịch vụ dạy nghề ngắn hạn với giải quyết các thủ tục bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Đây là phiên giao dịch việc làm lần đầu tiên được Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội tổ chức.
Trong không gian phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Phiên giao dịch việc làm thu hút hơn 30 doanh nghiệp tham gia với nhiều vị trí tuyển dụng đa dạng các ngành nghề.
Kế toán thu ngân, bán hàng, kỹ thuật, nhân viên phát triển thị trường, nhân viên hành chính, kỹ sư.
Và nhiều vị trí khác có chất lượng cùng quyền lợi và mức thu nhập thỏa đáng.
Không chỉ thu hút những người lao động có nhu cầu tìm việc làm.
Phiên giao dịch việc làm này còn giúp các bạn thanh niên, sinh viên được tiếp cận và tham gia vào thị trường lao động.
Được tiếp xúc trực tiếp với các nhà tuyển dụng để lựa chọn những công việc phù hợp với trình độ và khả năng của bản thân.
Em thì hiện tại đang kiểu đang gọi là ở nhà, nói chung là không có công việc nên là cũng muốn để tìm thêm việc cho bản thân mình.
Em nhìn nhận thấy lúc em đi qua phỏng vấn một vài chỗ thì em thấy là mọi người rất nhiệt tình.
Cũng rất là thoải mái, hiểu khi mình hỏi thăm hay đến bất kỳ gì đó, người ta đều giải thích cho mình đầy đủ, cặn kẽ.
Chứ không phải là gì.
Em thấy rằng đánh giá của em là rất là tốt.
Ngày hôm nay đến với ngày hội thì là em điều mong muốn nhất đó là tìm ra cho mình một cái công việc phù hợp.
Tại vì thực ra là bây giờ việc suy nghĩ về công việc là điều rất là cần với em rồi.
Nhưng mà hiện tại thì cũng có khá là nhiều những băn khoăn về việc làm của em.
Nên là ngày hôm nay em muốn tìm ra câu trả lời là mình sẽ phù hợp với công việc nào trong tương lai.
Những cái buổi hội chợ như thế này rất có ích cho các bạn.
Vừa học xong rồi vừa tốt nghiệp xong, chưa biết là mình phải làm công việc gì và như thế.
Chưa có định hướng cụ thể.
Trong 9 tháng năm 2019, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã tổ chức được nhiều phiên giao dịch việc làm.
Với gần 3.000 doanh nghiệp, đơn vị và hàng chục nghìn người lao động tham gia.
Nhằm nâng cao hiệu quả kết nối giữa doanh nghiệp và người lao động.
Ngoài hai sàn giao dịch việc làm chính, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Còn thành lập thêm 13 điểm sàn giao dịch tại các quận, huyện.
Tại những điểm sàn này, thường xuyên có các doanh nghiệp ngồi trực tiếp tuyển dụng.
Trung tâm ở đây thì em thấy là giới thiệu việc làm thì rất hiệu quả.
Và những cái việc làm của họ thì họ giới thiệu đến mình thì cũng ổn và đảm bảo thu nhập cho những người đang thất nghiệp.
Bọn em hiện tại thì với cái quy mô mở rộng từ giờ đến cuối năm.
Thì bọn em cũng phải làm việc thường xuyên với các điểm giao dịch việc làm trên toàn Hà Nội cũng như là tỉnh.
Hiện tại thì có rất là nhiều doanh nghiệp họ biết đến được sàn thông qua các kênh truyền thông thông tin ở đây.
Cũng như là thông qua các kênh truyền thông của bên huyện.
Thì cái số lượng doanh nghiệp đến đăng ký tuyển dụng rất là đông.
Và đã tận dụng được cái nguồn lao động từ bảo hiểm thất nghiệp sang. Riêng về doanh nghiệp.
Thì hàng ngày họ có thể kết nối hàng ngày từ thứ hai đến thứ sáu luôn.
Miễn là khi nào mà có lao động phù hợp thì chúng tôi sẽ gọi doanh nghiệp đến để có thể kết nối được cả hai bên.
Như vậy mà cái tỷ lệ kết nối cung cầu lao động ngày càng được nâng lên.
Chị Tô Ánh Nguyệt hiện đang làm thu ngân tại chuỗi siêu thị Lan Chi. Chị.
Là một trong số nhiều người lao động tìm được việc làm thông qua điểm sàn giao dịch.
Tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đến xin việc thì em nhờ sàn giao dịch việc làm đến đây xin việc.
Sau khi đến phỏng vấn thì 2 ngày sau thì đây được làm.
Đối với sàn giao dịch việc làm thì kết nối rất tốt với các công ty giao dịch, công ty việc làm.
Nó mang lại việc làm tốt cho người lao động.
Bên sàn việc làm thì bên tuyển dụng rất là hiệu quả.
Gần như bên tôi là số lượng nhân sự hiện tại đang làm việc được tuyển dụng cho bên đó từ 70.
80%. Để hiệu quả hơn nữa thì tôi nhận thấy là mình sẽ bổ sung thêm các kênh nữa.
Của có thể là các khu vực lân cận ngoài việc hiện tại khu vực ở Đông Anh.
Tháng năm 2019, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã giới thiệu việc làm cho hàng chục nghìn lao động.
Để tăng cường kết nối việc làm, trung tâm tổ chức thu thập thông tin về.
Việc làm trống, người tìm việc và đưa số liệu này lên website của trung tâm.
Đồng thời kết nối với cổng thông tin điện tử việc làm.
Việclamvietnam.gov.vn để có thể thông tin trên phạm vi toàn quốc.
Định kỳ trung tâm thực hiện việc phân tích, đưa ra các bản tin về thị trường lao động.
Bản tin dự báo thị trường lao động ngắn hạn trên địa bàn.
Tôi đã chú trọng vào công tác kết nối, hỗ trợ người lao động cũng như là doanh nghiệp.
Thông qua cái hoạt động.
Hệ thống sàn giao dịch việc làm của thành phố bắt đầu từ quý tư.
Người lao động và doanh nghiệp có thể đến bất cứ một trong 15 điểm sàn của chúng tôi.
Vào các ngày làm việc trong tuần đều được hỗ trợ tư vấn về chính sách pháp luật lao động.
Tư vấn thông tin thị trường lao động, tư vấn kỹ năng tìm kiếm việc làm.
Để làm sao tạo cho người lao động có được nhiều cơ hội nhất.
Không chỉ là cầu nối trung gian giữa người lao động và người sử dụng lao động.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội còn là địa chỉ học nghề tin cậy của người lao động thất nghiệp.
Sau khi nghỉ việc ở công ty cũ, người lao động này đến Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Để giải quyết chế độ nhận bảo hiểm thất nghiệp và đăng ký lớp học may.
Mặc dù mới chỉ học nghề được hơn một tháng, nhưng chị đã học được các kiến thức may đo cơ bản.
Và đã có thể tự hoàn thành một sản phẩm.
Thời gian này là mình đang có nghỉ tạm thời.
Thì cũng muốn học may.
Nhiều chị em ở đây là một tháng là cũng đã cắt may được quần áo rồi.
Lớp học theo chế độ bảo hiểm thất nghiệp này thì tối đa người ta được học 6 tháng.
Thế nhưng mà hầu như là những người lao động như cái nghề may của tôi đang dạy.
Thì đa số lao động là đăng ký học 3 tháng thôi.
Một số người thì chuyển đổi nghề nghiệp.
Ví dụ người ta đi làm ở các công ty hoặc là người ta có thể mở cửa hàng nhỏ.
Người ta sửa chữa quần áo hoặc là người ta bán những cái cửa hàng quần áo thời trang.
Hiện tại trung tâm đang mở nhiều lớp dạy nghề cho lao động thất nghiệp.
Như nấu ăn, pha chế, sửa chữa xe máy, tin học, may công nghiệp.
Những lớp học như thế này giúp người lao động học được một nghề nghiệp mới.
Sớm quay lại thị trường lao động.
Tôi nghĩ là tôi sau học cái nghề này thì chuyên môn thầy giáo dạy.
Thì tôi sẽ đáp ứng được cái sau này tôi làm việc.
Thứ nhất là cái cơ bản của tôi để tôi làm việc.
Còn đâu sau này ví dụ vào những chuyên.
Và những cái doanh nghiệp lớn thì tôi sẽ học hỏi thêm trong doanh nghiệp ý.
Khi đến đăng ký làm thủ tục thất nghiệp thì được các chị làm thủ tục thất nghiệp hướng dẫn là.
Muốn thay đổi ngành nghề hay là thì có các lớp đăng ký.
Và em đã đăng ký vào học kế toán tại đây ạ.
Em nghĩ là em đăng ký vào đây là em học được 3 tháng.
Và em nghĩ là đủ thì.
Nó cũng đủ nhưng mà mình vẫn phải trau dồi thêm.
Theo em học ở đây thì mình đã xác định đi học thì chắc chắn là mình sẽ hướng đến một công việc tốt hơn.
Và có mức thu nhập tốt hơn nữa.
Để tăng tính hấp dẫn cho các lớp đào tạo nghề.
Ngoài đào tạo những nghề đã có.
Trung tâm còn liên kết mở rộng với các cơ sở đào tạo trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các tỉnh khác để tạo nhiều cơ hội học nghề cho người lao động.
Có thể lựa chọn theo sở thích, đam mê và.
Thuận tiện trong đi lại.
Phải có cái phiếu thăm dò đối với người lao động.
Sau khi tìm hiểu người lao động thì họ có một số cái nhu cầu, cái nguyện vọng.
Và dựa trên cái nhu cầu nguyện vọng của người lao động.
Thì trung tâm đi mời các cái cơ sở có cái nhu cầu đào tạo nghề cho lao động bảo hiểm thất nghiệp.
Là chúng tôi mời họ đến hợp tác và để đào tạo cho người lao động.
Hiện nay là trung tâm liên kết hợp tác với 14 cơ sở đào tạo nghề.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và cái ngành nghề thì nó rất là đa dạng.
Do vậy là cái nguyện vọng của người lao động được đáp ứng.
Nhờ vậy, số lao động thất nghiệp đăng ký các lớp học nghề tại trung tâm tăng theo từng năm.
Ước tính 9 tháng năm nay, số lao động đăng ký các lớp học nghề tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Công tác tư vấn và đào tạo nghề cho người lao động thất nghiệp.
Thì trong thời gian qua là chúng tôi cũng hết sức.
Quan tâm đã thực hiện tư vấn trực tiếp.
Qua 9 tháng đầu năm, chúng tôi đã tư vấn cho trên 5.000 người lao động.
Tham gia học nghề để có thêm hoàn thiện kỹ năng nghề.
Quay lại thị trường lao động với cái trình độ, cái năng lực cao hơn.
Để ngày càng trở thành địa chỉ tin cậy cho các doanh nghiệp và người lao động.
Tới đây, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội sẽ tiếp tục nâng cao hiệu quả.
Của sàn giao dịch việc làm, bao gồm hai sàn chính và 13 điểm sàn giao dịch việc làm vệ tinh.
Thực hiện các giải pháp đồng bộ, tổ chức được các phiên giao dịch.
Đổi mới hình thức và nâng cao hiệu quả của các lớp đào tạo nghề.
Thời gian qua, qua email laodongvaxahoi.thng@gmail.com của chúng tôi.
Đã tiếp tục nhận được nhiều câu hỏi của quý vị khán giả.
Liên quan đến chính sách đóng và hưởng bảo hiểm thất nghiệp. Anh Nguyễn Tuấn Anh, thành phố Hồ Chí Minh hỏi, tôi đóng bảo hiểm thất nghiệp được.
Chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
Trừ các trường hợp người lao động đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động.
Hợp đồng làm việc trái pháp luật.
Hưởng lương hưu, trợ cấp mất sức lao động hàng tháng.
Đã đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 12 tháng trở lên.
Trong thời gian 24 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động.
Hoặc hợp đồng làm việc đối với trường hợp.
Hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc không xác định thời hạn.
Hợp đồng lao động và hợp đồng làm việc xác định thời hạn.
Đã đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 12 tháng trở lên.
Trong thời gian 36 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động.
Đối với trường hợp hợp đồng lao động theo mùa vụ.
Hoặc theo công việc nhất định có thời hạn.
Từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng.
Căn cứ theo quy định trên.
Anh Nguyễn Tuấn Anh đã đóng bảo hiểm thất nghiệp được 30 tháng.
Nay công ty sa thải và đã chấm dứt hợp đồng lao động.
Nếu có nhu cầu hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Thì trong thời hạn 3 tháng kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động.
Anh phải nộp hồ sơ cho trung tâm dịch vụ việc làm.
Để được xem xét giải quyết hưởng bảo hiểm thất nghiệp theo quy định.
Anh Nguyễn Văn An, thành phố Cần Thơ hỏi.
Công ty của tôi có một số lao động đã ngoài 60 tuổi.
Nhưng đóng bảo hiểm xã hội chưa đến 10 năm.
Xin hỏi, nếu những lao động này vẫn tiếp tục làm việc.
Thì công ty chỉ đóng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế và không đóng bảo hiểm thất nghiệp có được không?
Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh Xã hội trả lời.
Theo quy định tại khoản 1 điều 3, khoản 1, điều 167 khoản 1, điều 186 Bộ luật Lao động.
Điểm A khoản 1, điều 2 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2013.
Điểm A khoản 1, điều 12 sửa đổi, bổ sung luật bảo hiểm y tế.
Điều 43 Luật Việc làm và công văn số 3.
Lao động Thương binh Xã hội, Bảo hiểm xã hội.
Ngày 27 tháng 9 năm 2011 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về việc thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp của người lao động.
Thì khi có nhu cầu, người sử dụng lao động có thể thỏa thuận.
Với người lao động cao tuổi kéo dài hợp đồng lao động.
Hoặc giao kết hợp đồng lao động mới có thời hạn từ đủ 3 tháng trở lên.
Hoặc hợp đồng lao động không xác định thời hạn.
Thì vẫn thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Theo quy định. Do đó, một số lao động đã ngoài 60 tuổi.
Làm việc tại công ty, được công ty tiếp tục gia hạn hợp đồng lao động.
Hoặc giao kết hợp đồng lao động mới có thời hạn từ đủ 3 tháng trở lên.
Hoặc hợp đồng lao động không xác định thời hạn.
Thì vẫn thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Theo quy định.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp chưa hưởng chế độ của tôi.
Đến tháng 3 năm 2012.
Là 2 năm 7 tháng. Do tính chất công việc, từ tháng 6 năm 2000.
Đến tháng 9 năm 2015, tôi mới tham gia bảo hiểm thất nghiệp trở lại.
Nếu bây giờ tôi nghỉ việc thì có được hưởng trợ cấp thất nghiệp hay không?
Một trong những điều kiện để hưởng trợ cấp thất nghiệp là người lao động đã đóng.
Bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 12 tháng trở lên trong thời gian 24 tháng trước khi.
Chấm dứt hợp đồng lao động đối với hợp đồng lao động xác định và không xác định.
Thời hạn hoặc đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 12 tháng trở lên trong thời gian.
Sáu tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động đối với hợp đồng lao động mùa vụ.
Hoặc theo một công việc nhất định có thời hạn từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng.
Do chị Lan không đáp ứng được điều kiện đã đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 12 tháng.
Trở lên trong thời gian 24 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động.
Nên không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tạp chí Lao động và Xã hội tuần này của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.